Với sức trẻ, lòng nhiệt huyết và kiến thức khoa học, đội trí thức trẻ tình nguyện Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã phát huy tốt vai trò của mình.
Luôn sát cánh cùng đồng bào các dân tộc các xã biên giới hai huyện rẻo cao biên giới là Kỳ Sơn và Quế Phong.
Trong phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo và củng cố quốc phòng an ninh trên địa bàn miền Tây xứ Nghệ trong nhiều năm qua.
Từ ngày có lớp học xóa mù chữ do các cô giáo là đội viên trí thức trẻ tình nguyện Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đảm nhiệm đã làm cho không khí bản Pùng, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn càng thêm vui.
Bà con các dân tộc Khơ Mú, Mông, Thái, ai ai cũng mong chờ sau một ngày làm việc lại được đến lớp để học cái chữ.
Sau thời gian dài miệt mài với con chữ, ghép tính.
Khó có thể tả được niềm vui của các mẹ, các chị, các anh khi biết đọc sách, đọc báo, biết đọc tài liệu hướng dẫn kỹ thuật nuôi trồng.
Đặc biệt là biết các phép tính cộng, trừ, nhân, chia.
Trước đây thì chỉ biết lên nương, chưa biết sử dụng vào cuộc sống cái chi, bởi vì không biết chữ là khó khăn cho mẹ.
Dư là như quốc phòng bên đoàn 4 mở lớp xóa mù mẹ li biết.
Áp dụng được rất nhiều vào cuộc sống cho mẹ.
Phát huy hoài bão và khát vọng của tuổi trẻ, các đội viên trí thức trẻ tình nguyện đoàn 4 đã tích cực tuyên truyền, vận động, tổ chức khuyến nông, khuyến lâm, hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi, trồng trọt.
Từ đó thay đổi nếp nghĩ, cách làm của đồng bào, giúp đồng bào chuyển đổi cơ cấu vật nuôi cây trồng, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, phát triển kinh tế gia đình theo hướng sản xuất hàng hóa.
Bên cạnh tham gia phát triển kinh tế, các trí thức trẻ tình nguyện Đoàn Kinh tế phòng 4 còn chủ động phối hợp với các đội sản xuất và các ban ngành đoàn thể ở địa phương làm tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Mới đầu thì chỉ có một vài người đăng ký học thôi ạ.
Thì đội trí thức trẻ tình nguyện cùng với là đội 4 và đoàn đã cố gắng.
Vận động các mẹ các chị thì dần dần lúc đầu thì ít người nhưng mà sau thì đăng ký rất là đông ạ.
Để có được kết quả đó, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tuyển chọn trí thức trẻ tình nguyện chặt chẽ, nghiêm túc, coi trọng chất lượng, nhất là về phẩm chất chính trị, sức khỏe và cơ cấu ngành nghề phù hợp với nhiệm vụ của từng vùng dự án.
Trong đó đặc biệt ưu tiên trí thức trẻ là người dân tộc tại địa phương, người biết tiếng dân tộc, người có nguyện vọng phục vụ lâu.

trong đó đặc biệt ưu tiên trí thức trẻ là người dân tộc tại địa phương người biết tiếng dân tộc tại địa phương người có nguyện vọng phục vụ
trong đó đặc biệt ưu tiên trí thức trẻ là người dân tộc tại địa phương người có nguyện vọng phục vụ